Thời gian gần đây, Bệnh viện Gia Liễu Tp Hcm liên tục tiếp nhận những trường hợp bệnh nhân nhập viện điều trị.
Vì tin dùng sản phẩm có tên gọi là tinh chất thay da sinh học.
Sản phẩm này được quảng cáo ở hầu khắp các trang thương mại điện tử.
Tuy nhiên khi sử dụng thì hiệu quả hoàn toàn không như lời quảng cáo.
Mà ngược lại da bị tổn thương nặng, thậm chí gây nguy cơ ung thư da.
Theo lời quảng cáo của một trang bán hàng trên mạng.
Bệnh nhân này đã sử dụng một sản phẩm được người bán giới thiệu là có thể thay da sinh học.
Khiến da trở nên trắng sáng hơn.
Tuy nhiên sau khi mua về dùng thì da trở nên lở loét.
Xuất hiện những ổ mủ, đau rát, sưng đỏ phải nhập viện cấp cứu.
Các bác sĩ cho biết đây không phải là trường hợp hiếm gặp.
Việc sử dụng mỹ phẩm không rõ nguồn gốc đã khiến nhiều người bị tổn thương da nặng nề.
Có trường hợp biến chứng nặng dẫn đến ung thư da.
Phương pháp thay da sinh học được các bác sĩ da liễu áp dụng.
Để điều trị những làn da bị hư hại.
Nhưng cần có trình độ chuyên môn với liệu trình phù hợp.
Không nên tin lời quảng cáo mà dùng những sản phẩm không rõ nguồn gốc.
Vì hậu quả sẽ rất khó lường.